Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa có văn bản chỉ đạo các cơ quan chức năng và chính quyền các địa phương.
Khẩn trương điều tra xử lý nghiêm các vụ vi phạm về quản lý bảo vệ rừng trên địa bàn trong thời gian qua.
Trong đó có một vụ nổi cộm là ở huyện Lâm Hà.
Ủy ban nhân dân tỉnh vừa chỉ đạo huyện Lâm Hà cần điều tra và xử lý nghiêm vụ phá rừng dỗi ở tiểu khu 2.
Lâm phần do Ban Quản lý rừng phòng hộ Lâm Hà quản lý xảy ra vào ngày 10 tháng 8 năm 2021.
Đồng thời yêu cầu chủ tịch các huyện chỉ đạo các cơ quan chức năng khẩn trương điều tra xác minh làm rõ.
Để hoàn thiện hồ sơ xử lý nghiêm, dứt điểm các vụ vi phạm quy định về bảo vệ quản lý rừng trên địa bàn được giao xử lý, quản lý.
Tổ chức kiểm điểm trách nhiệm tổ chức cá nhân liên quan để xảy ra vi phạm, trường hợp sai phạm, vi phạm đến mức kỷ luật.
Thì phải xử lý chấn trình, không để tái diễn.
Được biết, vụ khai thác rừng rỗi tự nhiên trái phép này gây thiệt hại hơn 37 mét khối.
Trong đó có 25 mét khối gỗ chưa kịp đưa ra khỏi rừng.
Đến nay, công an huyện Lâm Hà đã khởi tố vụ án và khởi tố 14 đối tượng tham gia phá rừng.